Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu nhân dịp sang thăm Việt Nam dự lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và hết lòng vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Cụ thể là tất cả những lời hứa của Việt Nam trong việc giúp Lào có đường ra biển và xây dựng nhà quốc hội đã được thực hiện.
Dự kiến vào tháng 7 tới, công trình tòa nhà Quốc hội của Lào, quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam cho Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào sẽ được động thổ.
Việc giám sát xây dựng công trình này sẽ được giao cho một tổ chức có uy tín của Việt Nam và tổ chức này sẽ chịu trách nhiệm trước Bộ Chính trị và Quốc hội của hai nước về chất lượng của công trình.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ đạo các ngân hàng khác cùng với Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam hợp tác với Lào để mở thêm các kênh tín dụng.
Cho các dự án hợp tác đầu tư giữa hai nước.
Nhân dịp đến thăm Việt Nam vào ngày mùng 1 Tết cổ truyền của Lào, Chủ tịch Quốc hội Panya Thotu đã gửi lời chúc mừng tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và nhà lãnh đạo Việt Nam sẽ đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Đồng thời, cảm ơn sự giúp đỡ hết sức hiệu quả và chân tình của Việt Nam đối với Lào, đặc biệt là việc Lào được sử dụng cảng Vũng Áng, con đường chiến lược ra biển gần nhất.
Chủ tịch Quốc hội Panya Thotu khẳng định.
Quốc hội Lào đánh giá rất cao sự hợp tác giữa hai chính phủ trong việc thúc đẩy quan hệ hai nước lên tầm cao mới với chiều sâu hơn.